cơ quan chức năng đang truy tìm để xử lý chủ tài khoản facebook đắc lắc hai mươi bốn h

Hỗ trợ cho người có hoàn cảnh khó khăn do dịch COVID-19 với mức dự kiến là 1 triệu đồng một người một lần. Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng

giám đốc sở giao thông vận tải vũ văn viện cho biết sở đang đề xuất thành phố xem xét cho các shipper giao đồ ăn
được hoạt động trở lại tại mười chín quận huyện vùng xanh
tuy nhiên chỉ hoạt động giao đồ ăn được khôi phục các hoạt động trở khách vẫn bị cấm
Phố xem xét cho các shipper giao đồ ăn được hoạt động trở lại tại 19 quận huyện vùng xanh. Tuy nhiên, chỉ hoạt động giao đồ ăn được khôi phục, các hoạt động chở khách vẫn bị cấm. Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân Hà Nội Lê Hồng Sơn cho biết,
Sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc kiểm tra, kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng thuận tiện hơn cho người dân.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất từ mùng 1 tháng 10 không quá 1/3 cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động tiêm đủ 20 vaccine hoặc có thẻ xanh COVID được tới trụ sở làm việc.
Rút kinh nghiệm sau vụ việc tổ công tác phường kiểm tra tổ tuần tra kiểm soát liên ngành công an thành phố.
Tại Đà Nẵng, người dân khu vực đường.
Trần Duy Chiến đã có phản ánh về một nhóm nam nữ tụ tập giữa lúc đang giãn cách xã hội.
Có biểu hiện nghi vấn liên quan ma túy.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Định cho biết chưa có cơ sở để xác định đâu là nguồn lây nhiễm chính.
Cho những ca F0 đầu tiên tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí cho biết, cơ quan chức năng vừa xác minh làm rõ và khẳng định clip có hình ảnh.
Một người được đưa vào phòng cấp cứu và ghi mô tả bên dưới, tiêm vaccine.
Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí, Quảng Ninh chiều nay là thông tin sai.